Vừa qua, Công an huyện Đắc Toa, tỉnh Gia Lai cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra vụ đuối nước thương tâm khiến ba cháu nhỏ ở xã Hờ Noi tử vong.
Ba nạn nhân bao gồm T 12 tuổi, C 9 tuổi và Ta 8 tuổi, cùng ngụ tại xã Hờ Đoi.
Trước đó khoảng 14 h ngày 23 tháng 3, ba cháu cùng đi chăn bò ở khu vực sông Ayun và rủ nhau tắm sông, không may bị đuối nước.
Ngay sau đó người dân phát hiện đưa đi cấp cứu nhưng cả ba cháu không qua khỏi.
Sau sự việc, Ủy ban nhân dân huyện Đắc Toa đã ban hành công văn số 438 gạch chéo IBND gạch ngang VX.
Yêu cầu các đơn vị tăng cường biện pháp phòng chống tai nạn thương tích, đuối nước ở trẻ em và công tác quản lý nhà nước về hoạt động kinh doanh hồ bơi trên địa bàn huyện.
Theo đó, để giảm thiểu tối đa các tai nạn thương tích, đặc biệt là tai nạn đuối nước gây tử vong cho trẻ em trên địa bàn huyện.
Ủy ban nhân dân huyện đã yêu cầu phòng lao động thương binh xã hội tăng cường hướng dẫn các biện pháp phòng chống tai nạn thương tích.
Đặc biệt là đuối nước ở trẻ em, quan tâm đến các gia đình trẻ em rơi vào hoàn cảnh đặc biệt và nguy cơ rơi vào các hoàn cảnh đặc biệt, gia đình nghèo, cận nghèo, gia đình có cha và mẹ đi làm ăn xa, gia đình có vấn đề về xã hội.
Phòng Giáo dục và Đào tạo cũng đã chỉ đạo các đơn vị trường học xây dựng môi trường giáo dục lành mạnh, an toàn, thân thiện, phòng chống tai nạn thương tích cho trẻ em.
Ở những nơi có đủ điều kiện, chỉ đạo nhà trường đưa nội dung bơi lội vào giảng dạy bằng nhiều hình thức linh hoạt.
Thường xuyên tổ chức các buổi tuyên truyền, ngoại khóa về phòng chống tai nạn thương tích, nhất là đối với đuối nước.
Phòng nông nghiệp và phòng phát triển nông thôn chỉ đạo các đơn vị quản lý, khai thác dập, hồ chứa nước tổ chức kiểm tra, giả soát các vị trí có nguy cơ xảy ra đuối nước.
Và lắp đặt biển cảnh báo tại khu vực nước sâu nguy hiểm để người dân biết phòng tránh.
Huyện đoàn cũng triển khai các phong trào, mô hình phòng tránh đuối nước cho phù hợp, có hiệu quả, phát huy hơn nữa hoạt động của các đội, nhóm thanh thiếu niên tình nguyện, đội tuyên truyền măng non, đội phát thanh thanh niên, phát thanh mầm non.
Trong việc tuyên truyền giáo dục nâng cao nhận thức về phòng chống đuối nước và tai nạn thương tích ở trẻ em.
Lồng ghép với các loại hình hoạt động, sinh hoạt thể, sinh hoạt văn hóa, thể thao, vui chơi giải trí cho thiếu nhi tại nơi công cộng.
Các xã, thị trấn cũng kiểm tra giả soát, báo cáo hoạt động của cơ sở kinh doanh hồ bơi trên địa bàn.
Tạm dừng hoạt động và đề xuất các phương pháp xử lý cơ sở kinh doanh không đủ điều kiện theo quy định.
Bên cạnh đó, phân công thành viên ban chỉ đạo bảo vệ chăm sóc trẻ em phụ trách từng thôn, làng, tổ dân phố để kiểm tra, giả soát.
Phát hiện kịp thời, loại bỏ các yếu tố nguy cơ gây tai nạn thương tích đuối nước và yếu tố nguy cơ mất an toàn khác tại địa bàn.
Gắn với trách nhiệm của người đứng đầu nếu có trường hợp trẻ em không may tử vong do đuối nước xảy ra.
Đặc biệt, kịp thời biểu dương, khen thưởng, động viên đối với những cá nhân tổ chức có nhiều thành tích đóng góp trong công tác phòng chống tai nạn thương tích.
Trong công tác cứu hộ cứu nạn với trẻ bị đuối nước.
Ngoài ra, nhân rộng ra những sáng kiến hay, mô hình hiệu quả, những đóng góp ý nghĩa cho cộng đồng phòng chống tai nạn thương tích ở trẻ em.
Qua trường hợp trên, công an huyện Đắc Toa đã có khuyến cáo phụ huynh cần phải tăng cường giám sát, quản lý hoạt động của trẻ em.
Nhất là trong thời điểm nắng nóng, các cháu nhỏ thường rủ nhau đi tắm sông, suối, cho trẻ em tự học bơi từ lúc còn nhỏ.
Để nâng cao kỹ năng phòng chống tai nạn thương tích đuối nước ở trẻ em khi có sự cố bất ngờ đột ngột xảy ra.